Kính chào quý vị và các bạn.
Sau những ngày thời tiết nồm ẩm khó chịu, sáng hôm nay người dân Bắc Bộ bắt đầu đón đợt không khí lạnh và hanh khô.
Trời chuyển rét đột ngột và tại một số nơi còn xuất hiện mưa nhỏ vào buổi sáng.
Trạng thái thời tiết này sẽ còn duy trì tại các tỉnh miền Bắc trong ngày mai.
Nhiệt độ thấp nhất ban đêm chủ yếu ở trong ngưỡng 14 mười bảy độ, vùng núi thấp hơn 13 độ.
Ban ngày 17 20 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi cao hơn.
Lui xuống Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong ngày mai.
Nhiệt độ tiếp tục ở ngưỡng trời rét, nhiều mây, có mưa, mưa rào nhẹ, tập trung tại Nam Nghệ An và Hà Tĩnh.
Nhiệt độ cao nhất là 20 hai mươi ba độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Mức nhiệt độ cao nhất 24 28 độ.
Riêng hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận chủ yếu có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 28 đến 32 độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết chủ yếu là ngày nắng, chỉ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Nam Bộ giao động từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng nhẹ.
Trên biển, Vịnh Bắc Bộ có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 6.
Cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa có mưa rào, gió đông bắc cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 23 hai mươi bảy độ và 24 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 16 đến 20 độ.